Tại Quảng Trị, hơn 7 năm nay, trên địa bàn xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông, gần 400 hộ dân cũng đang phải dùng nguồn nước lấy trực tiếp từ khe suối để sử dụng.
Điều đáng nói là việc nhiều hộ dân trồng sắn ở ngay đầu nguồn nước và phun thuốc bảo vệ thực vật cho cây sắn đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến nguồn nước của người dân nơi đây.
Hơn 47 hộ dân, chiếm gần một nửa thôn Sa Vi sống ở nơi đây đều dùng chung một nguồn nước này. Đây là nguồn nước được lấy trực tiếp từ suối Sa Vi về mà không qua xử lý.
Nguồn nước đây á thì nói chung mình nghĩ chưa đảm bảo ở chỗ này, vì rằng thì nói chung là đầu nguồn, một là bà con đang sinh sống trên đó làm nương rẫy phun sâu sục sâu đó, đầu nguồn hẳn chưa là sạch sẽ, cái nên nói chung về đầu nguồn này hẳn chưa đảm bảo.
Toàn thôn Sa Vi có 123 hộ dân. Sau trận lũ năm 2009, đường ống lớn của công trình nước tự chảy ở thôn Sa Vi bị cuốn trôi.
Từ đó đến nay, công trình này không còn được đưa.
Vào sử dụng. Người dân nơi đây phải dùng nguồn nước suối để sinh hoạt trong nhiều năm qua.
Không chỉ thôn Sa Vi phải dùng nước suối mà hơn 400 hộ dân thuộc ba thôn Sa Vi, Sa Rúc và Phú An cũng dùng nguồn nước này.
Theo chính quyền địa phương ở đây cho biết, do dùng nguồn nước không bảo đảm nên đã ảnh hưởng đến sức khỏe của nhiều người dân sống nơi đây.
Rất mong các cấp có thẩm quyền quan tâm tiếp tục đầu tư nước tự chảy cho ba thôn này.
Nếu như mà không có nước tự chảy thì cũng có thể là đào giếng khơi hoặc là giếng khoan để làm sao đó đảm bảo nước sinh hoạt cho bà con.
Hiện tại toàn xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông có 9 trên 10 thôn được đầu tư công trình nước sinh hoạt.
Đến thời điểm này, có 4 thôn công trình cấp nước đã ngừng hoạt động, còn lại 5 thôn có công trình đang sử dụng được, nhưng tỷ lệ sử dụng cũng chỉ 40 đến 60% mà thôi.
Vấn đề trên là nỗi trăn trở và lo.
Lắng của người dân cũng như chính quyền địa phương nơi đây.